Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã gửi thư chúc mừng tới các nhà giáo, cán bộ, công chức viên chức ngành giáo dục.
Trong thư, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã thân ái gửi tới các cô giáo, thầy giáo, cán bộ, nhân viên trong toàn ngành giáo dục lời thăm hỏi ân cần và những lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Bộ trưởng cảm ơn các cô giáo, thầy giáo, cán bộ nhân viên trong toàn ngành đã và đang ngày đêm chăm lo cho sự nghiệp trồng người trên mọi miền của Tổ quốc, nhất là ở các địa bàn khó khăn, vùng sâu, vùng xa.
Người đứng đầu ngành giáo dục chia sẻ sự tin tưởng sâu sắc các thầy cô giáo, cán bộ quản lý và nhân viên ngành giáo dục sẽ tiếp tục phát huy truyền thống và khắc phục hạn chế, nâng cao chất lượng mọi mặt, xứng đáng với sự quan tâm chăm lo của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 cũng là dịp để các thế hệ học trò nhớ về và tỏ lòng biết ơn đối với các thầy cô giáo, thể hiện đạo lý tôn sư trọng đạo của dân tộc Việt Nam bằng những cách khác nhau.